Thứ trưởng Lê Văn Tuyến bày tỏ mong muốn những kinh nghiệm trao đổi giữa các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an Việt Nam và đoàn đại biểu Tổng cục.
thứ trưởng lê văn tuyến bày tỏ mong muốn những kinh nghiệm trao đổi giữa hai bộ thiết thực và hiệu quả
Du khách người Nga khi đang cùng với nhóm bạn đến tham quan ở khu vực suối Mơ Khe Săm thì mắc kẹt tại suối đã được Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an thành phố Đà Nẵng giải cứu thành công vào chiều ngày hôm nay. Một lần nữa, hình ảnh những người lính cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn.

Do ảnh hưởng của không khí lạnh, từ đêm nay đến ngày 2 tháng 11, khu vực từ Nam Nghệ An đến Quảng Ngãi có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to, nguy cơ lũ lụt tại các tỉnh từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi. Dự báo từ đêm ngày 29 đến sáng ngày 31 tháng 10, ở khu vực từ Nam Nghệ An đến Quảng Ngãi có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to, với tổng lượng mưa phổ biến từ 50 đến 150 mm, có nơi trên 200 mm.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cảnh báo từ ngày mai 30 tháng 10 đến ngày 3 tháng 11, trên các sông từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi có khả năng xuất hiện một đợt lũ, biên độ lũ lên ở thượng lưu các sông từ 3 đến 7 m, hạ lưu từ 1 đến 3 m.
Trong đợt lũ này, mực nước đỉnh lũ trên các sông ở mức báo động 1, báo động 2, có sông trên báo động 2, riêng các sông ở Thừa Thiên Huế ở mức báo động 2 và trên báo động 2, nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi, ngập lụt cục bộ vùng trũng thấp ven sông và khu đô thị tại các tỉnh từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi.
Tỉnh Quảng Ngãi có hàng loạt dự án thủy điện đang hoạt động, bởi vậy câu chuyện đảm bảo an toàn khâu vận hành, xả lũ trong mùa mưa bão được tỉnh đặc biệt chú trọng.
Tỉnh Quảng Ngãi đã chỉ đạo các chủ đầu tư dự án thủy điện rà soát, xây dựng các phương án ứng phó thiên tai, tổ chức các đợt diễn tập vận hành xả lũ, đảm bảo an toàn hồ đập thủy điện để tránh những sự cố đáng tiếc có thể xảy ra khi có mưa lũ.
Một buổi diễn tập vận hành xà.
Lũ tại thủy điện Đắc Rinh, huyện miền núi Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi để chuẩn bị ứng phó mưa lũ năm 2023.
Các tình huống giả định trong khâu quản lý hồ chứa, các bước vận hành xả lũ điều tiết được đưa ra thực hành có sự phối hợp chặt chẽ giữa chủ đầu tư thủy điện và chính quyền địa phương.
Những lần diễn tập này giúp cho công tác vận hành ứng phó mưa lũ tại các dự án thủy điện như thủy điện Đắc Rinh không bị động và đảm bảo điều tiết xả lũ hiệu quả.
Trước mùa mưa lũ thì chúng tôi tổ chức là tất cả các công tác chuẩn bị, từ cái công tác là chuẩn bị bốn tại chỗ.
Cũng như là đặc biệt là hệ thống cơ khí thủy công ven cung đập tràn là chúng tôi phải tiến hành là trước tháng 31 tháng 8 là chúng tôi phải tiến hành xong cái việc mà bảo dưỡng.
Chạy thử tất cả các hệ thống cơ khí đập tràn để mà cơ khí thi công để mà sẵn sàng vận hành.
Tỉnh Quảng Ngãi hiện có 28 dự án thủy điện.
Trong đó có 16 thủy điện đã đi vào vận hành.
Phát điện. Hiện nay, các chủ đầu tư đều đã lên kế hoạch xây dựng phương án cũng như tập kết vật tư, máy móc theo phương châm 4 tại chỗ để chủ động ứng phó với thiên tai từ sớm.
Trong mùa mưa bão thì đơn vị cũng thành lập ra cái ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Toàn bộ nhân viên thì ở nhà máy và trên đập tập trung 100% nhân lực luôn túc trực 24/24.
Trong quy trình vận hành liên hồ chứa ở các lưu vực sông đã được tỉnh Quảng Ngãi phê duyệt.
Thì địa phương này cũng bắt buộc các chủ đầu tư dự án thủy điện phải tuân thủ đúng quy trình vận hành hồ và quy trình vận hành liên hồ.
Thực hiện nghiêm túc lệnh vận hành hồ chứa của cơ quan có thẩm quyền để đảm bảo điều tiết giảm lũ hiệu quả cho vùng hạ lưu khi có mưa lũ xảy ra, đảm bảo an toàn cho công trình hồ đập. Tỉnh đã chỉ đạo và đã giao.

Quảng Ngãi là một trong những địa phương ở miền Trung thường xuyên phải đối mặt với thiên tai.
Đặc biệt là vấn đề mưa bão và sạt lở núi. Việc.
Các nhà máy thủy điện ứng phó với thiên tai bằng cách chủ động ngay từ bây giờ sẽ góp phần hạn chế được những thiệt hại có thể xảy ra trong mùa mưa lũ năm nay. Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an hôm nay cho biết đã ra quyết định truy nã 7 bị can trong vụ án xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB, Tập đoàn Vạn Thịnh Phát và các đơn vị liên quan.
Liên quan đến vụ án tham mô tài sản, lừa đảo chiếm đoạt tài sản, rửa tiền, lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng.
Hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB, Tập đoàn Vạn Thịnh Phát và các đơn vị liên quan.
Trước đó vào ngày 25 tháng 10 năm 2023, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với 7 bị can về tội danh vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng, tham ô tài sản.
Nhưng các bị can đã bỏ trốn hoặc không biết rõ bị can đang ở đâu.
Do vậy, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định truy nã đối với 7 bị can gồm Nguyễn Thị Thu Sương, sinh năm 1974 tại thành phố Hồ Chí Minh, nguyên Chủ tịch Hội đồng quản trị SCB, Đinh Văn Thành, sinh năm 1971 tại thành phố Hồ Chí Minh, nguyên Chủ tịch Hội đồng quản trị SCB, Chiêm Minh Dũng, sinh năm 1973 tại Cần Thơ, nguyên Phó Tổng giám đốc SCB, Trầm Thích Tồn, sinh năm 1961 tại Trà Vinh, nguyên thành viên Hội đồng quản trị SCB, Sun Henry Kajiang, sinh năm 1957.
Tại Trung Quốc, thành viên Hội đồng Quản trị SCB, Lam Lee Jok, sinh năm 1959 tại Thành phố Hồ Chí Minh, nguyên thành viên Hội đồng Quản trị SCB, Nguyễn Lâm Anh Vũ, sinh năm 1969 tại Thành phố Hồ Chí Minh, nguyên phó giám đốc chi nhánh Bến Thành SCB.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an thông báo để mọi cơ quan, tổ chức, cá nhân biết, phát hiện, bắt giữ, yêu cầu các bị can tự giác ra đầu thú để hưởng chính sách khoan hồng, đồng thời đảm bảo thực hiện quyền tự bào chữa và trình bày các nội dung liên quan vụ án.
Mọi thông tin cần thiết đề nghị liên hệ điều tra viên Hoàng Hà, số điện thoại 097 321 1974, phòng 2 Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế buôn lậu, địa chỉ 47 Phạm Văn Đồng.
Phường Mai Dịch, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Chuyển sang một thông tin khác, Lương Văn Duy, chú tỉnh Tuyên Quang, hiện ở thành phố Hà Giang, đã bị công an huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang ra quyết định tạm giữ hình sự để làm rõ hành vi chống người thi hành công vụ.
Tối ngày 27 tháng 10, phát hiện Duy lái xe tải kéo theo rơ móc có dấu hiệu vi phạm, tổ tuần tra của trạm cảnh sát giao thông Vĩnh Tuy thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Giang đã ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Tuy nhiên Duy bỏ chạy khiến tổ công tác phải dùng xe chuyên dụng truy đuổi.
Tiến hành cân tải trọng, cảnh sát giao thông xác định xe của Duy vượt quá tải trọng 91,6%, đo nồng độ cồn, đối tượng vi phạm gấp đôi mức kịch khung.
Tổ công tác đã lập biên bản vi phạm hành chính nhưng đối tượng không chấp hành mà còn chửi bới, lăng mạ lực lượng cảnh sát giao thông, đồng thời cho xe chắn ngang quốc lộ 2 gây ùn tắc giao thông.
Tại huyện Mơ Đrắc, tỉnh Đắk Lắk, các già làng, trưởng buôn và cán bộ chính quyền vừa đưa 8 người nhẹ dạ cả tin, mắc mưu nghe theo Phun Rô có liên quan đến vụ khủng bố ở huyện Chư Quynh ra kiểm điểm trước buôn làng.
Tám người vi phạm gồm Y Phách Nie, Y Tem Nie, Y Trinh Nie, Y Phi Nie, Y Bờ Bia, Y Linh Nie, Y Tiêm Nie và Y Nhim Nie ở các buôn của.
Krông Dinh, huyện Mờ Đrắc. Tại đây, cán bộ chính quyền đã thông báo và chính những người này thú nhận trước mọi người về những lỗi lầm sai trái của họ. Theo đó, từ năm 2019, do nhẹ dạ cả tin, 8 người này đã mắc mưu nghe theo lời xúi giục lôi kéo của Hờ Huynh Eban, là đối tượng cầm đầu nhóm Phun Rô trong nội địa, tổ chức gây ra vụ khủng bố ở huyện Chư Quynh vào rạng sáng ngày 11 tháng 6 năm 2023 ở huyện Chư Quynh.
Tuy nhiên, sau đó 8 người này đã kịp thời nhận ra âm mưu thâm độc của bọn phản động Phun Rô Lưu Vong và những lầm lạc sai trái của mình, nên họ đã không đi theo, không trực tiếp tham gia gây ra vụ khủng bố ở huyện Chư Quynh.
tỉnh đắk lắc đã kịp thời nhận ra âm mưu thâm độc của bọn phản động phun rô lưu vong nên họ đã không đi theo không trực tiếp tham gia gây ra vụ khủng bố ở huyện trưa quynh